Tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thái Dương và Đỗ Bình An.
Cùng trú tại huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra thì sau khi đã bàn bạc thống nhất với nhau, Dương điều khiển xe mô tô chở An đi từ huyện Hoài Ân đến thị xã Hoài Nhơn để thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Khi đến địa phận phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, các đối tượng phát hiện người phụ nữ đang đứng đợi đèn đỏ nên áp sát, giật lấy điện thoại của nạn nhân rồi nhanh chóng tăng ga tẩu thoát.
Khi tiếp tục chở nhau đi gây án thì hai đối tượng đã bị lực lượng công an thị xã Hoài Nhơn tuần tra phát hiện và bắt giữ.